Thực phẩm không phải là chuyện đùa mà là cả sinh mạng. Thức ăn bán trú là loại thức ăn khó kiểm soát nhất, nó phụ thuộc vào lương tâm của nhà cung cấp và trách nhiệm của trường học thôi. Nên thanh kiểm tra bếp ăn học đường thường xuyên. Mầm non của đất nước mà ăn uống thế thì sao phát triển được, xử lý thật nghiêm đơn vị vi phạm. Qua đây phụ huynh cũng nên chọn những trường có bếp ăn riêng và phụ huynh có quyền kiểm tra đột.
Suất bếp ăn của trường, như thế mới an toàn. Cần có quy định lắp camera giám sát tại những địa điểm như vậy.
Bên cạnh việc đề nghị các đơn vị chức năng nhà trường cần rốt ráo đồng hành thường xuyên kiểm tra.
Xử lý để ngăn ngừa phía doanh nghiệp vi phạm. Phụ huynh và cư dân mạng cũng mong muốn các đơn vị cung cấp.
Thực phẩm cho trẻ cần đặt cái tâm lên trước lợi nhuận kinh doanh. Cũng có ý kiến cho rằng Sở Giáo dục.
Không nên khống chế đơn giá bữa ăn của các con mà để phụ huynh và nhà trường thỏa thuận. Bởi tại các
Khu vực thành thị như thành phố Hồ Chí Minh, giá cả các mặt hàng đều đắt đỏ.
Nên với mức 35.000 đồng một suất ăn, khó có thể nó đảm bảo được.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.